Sau gần 2 tháng hành trình trên biển, tàu ngầm Kilo mang số hiệu 187 Bà Rịa Vũng Tàu đã về đến vịnh Cam Ranh, Khánh Hòa.
Đây là chiếc tàu cuối cùng trong tổng số 6 chiếc mà Việt Nam đã đặt mua của Nga theo hợp đồng được ký từ năm 2009.
Tàu Rolldock Storm khởi hành từ Saint Petersburg, Nga ngày 9 tháng 12 năm 2016, tổng hành trình trên biển gần 150.000 hải lý qua vùng biển của 35 nước giữa tháng 1 vừa qua.
Sau khi dừng ở vùng biển Singapore để làm công tác kỹ thuật, tàu đã thực hiện tốt hành trình về Việt Nam.
Theo dự kiến, sáng ngày 23 tháng 1 năm 2017, Quân chủng Hải quân sẽ tổ chức đưa tàu ngầm 187 vào cập cảng Lữ đoàn 189 Hải quân.
Như vậy, từ năm 2014 đến nay, Hải quân Nhân dân Việt Nam đã tiếp nhận đủ 6 tàu Kio 636 gồm 182 Hà Nội, 183 Thành phố Hồ Chí Minh, 184 Hải Phòng, 185 Khánh Hòa, 186 Đà Nẵng và 187 Bà Rịa Vũng Tàu.
Việc tiếp nhận và đưa vào biên chế chiếc tàu ngầm cuối cùng đánh dấu bước phát triển lớn mạnh về lực lượng, phương tiện, tổ chức và biên chế của lực lượng tàu ngầm Việt Nam.
Có ý nghĩa quan trọng trong sự nghiệp bảo vệ chủ quyền biển đảo và thêm lục địa của Tổ quốc.
Phát huy kinh nghiệm học tập, làm chủ của các kíp tàu đi trước, cán bộ, thủy thủ tàu 187 sẽ tiếp tục tập trung huấn luyện nâng cao trình độ, chuyên môn nghiệp vụ.
Nắm vững tính năng kỹ chiến thuật, nhanh chóng làm chủ vũ khí trang bị, sẵn sàng nhận và hoàn thành nhiệm vụ trong mọi tình huống.